Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Thủ tướng rút ngắn thời gian thực hiện bồi thường, hỗ trợ tái định cư và bàn giao mặt bằng các dự án có thu hồi đất trên địa bàn.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị chấp thuận cho thành phố chủ động ban hành hệ số điều chỉnh giá đất tính bồi thường, hỗ trợ tái định cư hàng năm.
Để làm cơ sở lấy ý kiến người dân về phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư và ban hành quyết định thu hồi đất, quyết định bồi thường, hỗ trợ tái định cư cho những người dân đồng thuận.
Cũng như ban hành quy chế phối hợp thực hiện công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư để áp dụng cho các cơ quan tổ chức nhà nước thực hiện công khai minh bạch.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng kiến nghị Thủ tướng ủy quyền cho Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt khung chính sách cho tất cả các trường hợp dự án sử dụng nguồn vốn vay của các tổ chức quốc tế, nước ngoài ODA.
Chỉ thực hiện thu hồi đất trên địa bàn thành phố, hướng dẫn thực hiện thu hồi đất và bồi thường hỗ trợ tái định cư đối với tài sản công.